Liên quan đến vụ truy sát dẫn đến tai nạn khiến hai người tử vong ở thành phố Dĩ An.
Ngày 6 tháng 4, Công an Bình Dương cho biết đơn vị đã tạm giữ 12 thanh niên để điều tra.
Trong đó kẻ cầm đầu mới 19 tuổi.
Ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bình Dương tạm giữ 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi sát hại người và gây dối trật tự công cộng.
Theo đó, Trương Tấn Lộc sinh năm 2005, quê An Giang, mâu thuẫn cãi nhau với Trần Chính Minh.
Chưa rõ nhân thân lai lịch nên cả hai hẹn gặp nhau để nói chuyện.
Khoảng 19 h ngày hai tháng 4, Lộc đã rủ thêm nhóm bạn xã hội đi trên 8 xe máy.
Mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của Minh.
Đến trước cổng trung tâm y tế thành phố Dĩ An, nhóm của Lộc gặp BAK sinh năm 2008.
Quê An Giang, điều khiển xe máy chở TCN sinh năm 2008, quê Thừa Thiên Huế.
Lộc tưởng cả hai người này cùng.
Nhóm với Minh nên đã cầm hung khí đuổi theo.
Do chạy với tốc độ cao, xe máy của K và N va chạm với xe máy của hai người phụ nữ.
Chở theo một cháu bé đang di chuyển hướng qua đường, khiến Ca và một người phụ nữ tử vong.
Những người còn lại bị thương.
N sau đó bị nhóm của Lộc chạy đến dùng dao tấn công rồi rời khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, nhóm của Lộc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Công an cũng thu giữ 3 dao tự chế, 8 xe máy là phương tiện mà nhóm này sử dụng để gây án.
Mới đây, một vụ hỗn chiến.
Kinh hoàng tại quán ốc thành phố Thủ Đức đã được camera ghi lại và được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhiều người không khỏi rùng mình trước sự manh động của nhóm giang hồ ập vào quán ốc.
Mức độ kinh hoàng của vụ hỗn chiến này có lẽ còn nhân lên nhiều lần đối với những người trực tiếp chứng kiến vụ việc.
Đặc biệt là nhóm bạn vô tình là nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, mâu thuẫn bắt nguồn từ việc tiếng nẹt bô xe.
Hai nhóm thanh niên hẹn nhau ra đường giải quyết.
Do một nhóm tới sớm đi tìm nhóm kia nên đã ra tay nhầm nhóm sinh viên.
Đang tổ chức sinh nhật.
Vụ chém nhầm người tại quán nhậu và hỗn chiến ở thành phố Thủ Đức.
Vừa qua, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết đã đưa về làm việc gần 30 đối tượng.
Của cả hai nhóm liên quan vụ hủy hoại tài sản, đánh người gây thương tích xảy ra tại quán nhậu.
Ở phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức và hỗn chiến trên đường Lê Văn Việt.
Trước đó khoảng 22 giờ ngày 9 tháng 6, lãnh đạo công an thành phố Thủ Đức nhận được tin báo.
Có hai nhóm thanh thiếu niên cầm hung khí đuổi nhau trên đường Lê Văn Việt.
Và sự việc nhân viên cùng thực khách tại quán ốc đêm trên đường Hoàng Hữu Nam, khu phố Mỹ Thành.
Phường Long Thạnh Mỹ bị một nhóm đối tượng đến hành hung vô cớ, dùng hung khí khiến hai người bị thương.
Và hủy hoại một số tài sản của quán.
Ngay trong đêm, đội cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
đã xuống hiện trường phối hợp với công an phường Long Thạnh Mỹ tiến hành điều tra truy xét.
Đến sáng 11 tháng 6, công an đã đưa được gần 30 đối tượng về cơ quan điều tra làm việc, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Qua điều tra ban đầu xác định, nguyên nhân bắt nguồn từ mâu thuẫn trong xã hội giữa hai thanh niên.
Cụ thể, đối tượng Trần Gia Bảo, sinh năm 2003, quê tỉnh Trà Vinh, có hành động nẹt bô xe trước quán cà phê số 33.
Ở khu phố 3, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức để khiêu khích chủ quán là Phan Thanh Hùng.
Sinh năm 1999, ngụ khu phố 4.
Phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức, dẫn đến mâu thuẫn giữa Bảo và Hùng.
Sau đó, Nguyễn Thành Nhân, sinh năm 1991, ngụ phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đứng ra dàn xếp cho hai bên.
Khoảng 19 h ngày 9 tháng 6, Nhân hẹn Bảo đến quán cà phê Ba Ba để nói chuyện.
Bảo cùng nhóm bạn 6 người chưa rõ lai lịch mang theo hung khí đến.
Thấy nhóm Bảo đông nên nhóm Nhân bỏ chạy.
Sau đó Bảo điện cho Tiến trong nhóm Nhân hẹn ra ngã ba Mỹ Thành, phường Long Thạnh Mỹ để tiếp tục giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng nhóm Nhân không đến.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, nhóm Nhân gồm Tiến, Luân, Nhân nhỏ, Thanh Huy, Tú, Khoa chưa rõ lai lịch.
Và khoảng 20 đối tượng khác mang theo bao hung khí như dao, mã tấu đi tìm nhóm của Bảo.
Nghĩ rằng nhóm của Bảo hay nhậu tại quán ốc đêm nằm trên đường Hoàng Hữu Nam nên cả nhóm tìm đến đây.
Lúc này trong quán đang có các anh Tạ Hậu, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Võ Văn Chỉnh sinh năm 1999, quê tỉnh Khánh Hòa và một số người bạn đang ngồi ăn ốc.
Nhóm Nhân tưởng những thực khách này là nhóm của Bảo nên đã dùng hung khí, bom xăng và đánh, dùng hung khí làm anh Hậu và anh Chỉnh bị thương.
Ngoài ra, các đối tượng nhóm Nhân còn đập phá làm hư hỏng một số tài sản trong quán, thiệt hại khoảng 21 triệu đồng.
Những người có mặt trong quán bỏ chạy tán loạn, hai cô gái không kịp chạy, chỉ biết ôm nhau giữa vòng vây.
Nhóm đối tượng tiếp tục đập phá đồ đạc.
Ném bom xăng vào trong quán trước khi lên xe bỏ đi.
Hai nạn nhân bị thương, gục tại quán được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Người vô tình là nạn nhân cho biết.
Chúng tôi đang ngồi ăn trong quán thì nhóm người này xông vào, dùng hung khí vung loạn xạ khiến tôi và một người bạn bị thương.
Chúng tôi không quen biết và cũng không có mâu thuẫn gì với những người này.
Sau khi đi khỏi quán ốc, nhóm Nhân biết mình đã đánh nhầm người trong quán nên tiếp tục đi tìm nhóm Bảo.
Khi cả nhóm đang trên đường Lê Văn Việt, phường Tăng Nhân Phú A.
Thì phát hiện nhóm Bảo nên hai bên xông vào rượt đuổi đánh nhau.
Sau đó bỏ chạy tán loạn.
Hậu quả Lê Thanh Huy, nhóm của Nhân và Phạm Phi Long, nhóm của Bảo bị thương tích đang điều trị tại bệnh viện.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua hung khí trên mạng xã hội Facebook rồi mang về nhà cất giấu.
Khi có mâu thuẫn trong cuộc sống thì lấy đi đánh nhau.
Các đối tượng không có hoạt động bảo kê theo kiểu xã hội đen mà chỉ do nhìn nhầm người.
Trung tá Mai Trọng Hạnh, Phó Công an tp Thủ Đức cho biết.
Vụ việc trên xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Bảo và Hùng.
Sau đó các đối tượng hai bên đã gọi thêm nhiều đối tượng là bạn bè.
Mối quan hệ quen biết để tụ tập đi đánh nhau.
Khi vào quán ốc, các đối tượng đã nhìn nhầm người, xác định không đúng mục tiêu.
Nhưng vẫn có hành động đánh hai người khác bị thương và đập phá quán.
Đây là hành động côn đồ, cơ quan điều tra sẽ xử lý nghiêm khắc để răn đe, giáo dục chung trong xã hội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định hai nhóm không phải là băng nhóm giang hồ.
Không phải là băng nhóm bảo kê.
Đối tượng Lê Thanh Huy bị thương cũng không phải là sinh viên.
Như một số báo và các trang mạng xã hội đã thông tin, mà là người bên nhóm của Nhân.
Công an tp Thủ Đức đang lấy lời khai các đối tượng để làm rõ.
Củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Hủy hoại tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Công an cũng thu giữ nhiều hung khí của hai nhóm.
Qua kiểm tra, những thanh niên này chưa có tiền án tiền sự.
Đa số các đối tượng đã nghỉ học, không có việc làm ổn định.
Nên thường xuyên rủ dê đi gây chuyện đánh nhau.
Hiện công an tp Thủ Đức đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại đang bỏ trốn.
Đề nghị các đối tượng có liên quan hãy nhanh chóng đến cơ quan công an trình diện.
Vụ nhóm thanh niên hỗn chiến ở quán ốc, lạnh người lời kể nhân chứng.
Vụ việc khiến hai người bị chém gây thương tích và được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhiều bàn ghế, ly chén của quán cũng bị nhóm thanh niên đập phá trước khi rời đi.
Có mặt tại quán nhậu, nhiều nhân viên.
Chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại cảnh hàng chục thanh niên cầm dao phóng lợn.
Mã tấu, bom xăng xông vào quán.
Bà Hát, 65 tuổi, nhân viên quán cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều thực khách đang ngồi ăn uống.
Bất ngờ hàng chục thanh niên đi xe máy chạy tới quán.
Cầm dao phóng lợn, mã tấu xông vào đuổi và ra tay.
Khiến thực khách bỏ chạy tán loạn vào khu vực bếp và nhà vệ sinh.
Bà Hát kể lại.
Ai bỏ chạy là bị bọn họ đuổi chém, tôi già rồi mà họ cũng không tha.
Sống từng ấy năm, đây là lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này nên rất sợ.
Một nhân viên khác của quán nhậu là D, 25 tuổi cho biết.
Nhân viên quán nhậu không có mâu thuẫn với ai.
Những thực khách bị đuổi chém là sinh viên, còn trẻ.
Thưa quý vị, vụ hỗn chiến diễn ra bất ngờ khiến tất cả mọi người có mặt.
Tại quán nhậu không kịp trở tay.
Rất may là vụ việc chưa có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành vi man dợ của nhóm thanh niên này.
Cần có hình phạt thích đáng mang tính răn đe.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, nếu để sự hiếu thắng và tính côn đồ lấn át.
Sẽ dẫn đến những hậu quả không thể kiểm soát.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa tin về vụ việc.
Sau khi có những cập nhật tiếp theo từ phía cơ quan chức năng.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi